Trong tuần này, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đã tăng lên mức cao nhất kể từ tháng 12 năm 2011.
Do tình trạng thiếu container khiến giá cước vận chuyển tăng vọt.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam đã tăng lên 500 đô la Mỹ một tấn, mức cao nhất kể từ tháng 12 năm 2011.
Tình trạng thiếu container đã khiến cho nhiều thương lái gặp khó khăn trong việc vận chuyển gạo cho các khách hàng.
Việt Nam cũng đã giảm mạnh các loại gạo cấp thấp, thay vào đó là tăng cường gạo cao cấp, gạo thơm.
Do vậy, Việt Nam không còn là nơi cung cấp giá gạo rẻ nữa mà có đủ khả năng và chủng loại gạo cao cấp cho nhiều thị trường.
Kể cả các thị trường khó tính hàng đầu thế giới như Hàn Quốc, châu Âu.